Về áp thấp nhiệt đới gần bờ.
Vào hồi 4 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 5 tháng 11.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,1 độ Vĩ Bắc, 108,9 độ Kinh Đông.
cách bờ biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khoảng 120 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới.
Bao gồm cả huyện đảo Phú Quý mạnh cấp 6.
Tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7, cấp 8.
Dự báo trong vòng 6 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 15 km.
Đến 10 giờ ngày 5 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới.
Ở vào khoảng 10,8 độ Vĩ Bắc, 108,2 độ Kinh Đông.
Trên bờ biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Bà Rịa Vũng Tàu.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới.
Mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7, cấp 8.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 6 giờ tới.
Gió mạnh từ cấp 6 trở lên, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong từ 6 đến 24 giờ tiếp theo.
Áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km, đi vào đất liền.
Và suy yếu dần thành một vùng áp thấp trên khu vực Đông Nam Bộ.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6.
trong sáng ngày hôm nay ngày năm tháng mười một
Vùng ven biển các tỉnh từ Bình Thuận đến Bến Tre.
Tiếp tục có gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Từ trưa nay trên đất liền Ninh Thuận, Bình Thuận và ven biển Nam Bộ.
Có gió giật mạnh cấp 6, cấp 7.
Thưa quý vị, trước ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, mưa lớn.
Đã diễn ra trên diện rộng không chỉ tại các tỉnh duyên hải miền Trung.
Mà còn diễn ra tại khu vực Tây Nguyên, gây ngập úng và sạt lở đất ở nhiều nơi.
Theo thống kê thì đã có 7 người thiệt mạng và 7 người mất tích trong đợt mưa lũ này.
Sau đây là ghi nhận tại một số địa phương.
Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Ninh Thuận.
Mưa lớn trên địa bàn tỉnh trong 2 ngày qua đã gây thiệt hại tại nhiều địa phương.
Mưa lũ đã làm 37 nhà bị tốc mái, hơn 120 nhà tại các xã bị ngập lụt.
Nhiều đồ đạc bị hư hỏng, gia súc bị cuốn trôi, 150.000 hecta lúa và hoa màu bị ngập úng.
Đến chiều ngày 4 tháng 11 đã liên lạc được với toàn bộ 400 tàu thuyền của tỉnh đang hoạt động trên biển.
Mưa lũ cũng khiến 18.000 người dân tại tỉnh Phú Yên phải sơ tán.
Đến chiều mùng 4 tháng 11, tại tỉnh Phú Yên, nhiều nơi vẫn còn bị cô lập do mưa lũ.
Theo dự báo, mực nước vùng hạ du có thể tăng trở lại.
Người dân không được chủ quan trước những diễn biến phức tạp của thời tiết.
Tại Đắk Lắk, mưa lớn đã làm 1.145 nhà dân bị nước lũ cô lập.
Nhà bị ngập sâu, 2.000 hecta cây nông nghiệp bị ngập úng.
Nghiêm trọng nhất là tại tuyến đường cứu hộ cứu nạn Hòa Phong Cư Pui đã bị sạt lở.
Chia cắt khiến cho 364 hộ dân ở Buôn Ngô A và thôn 2 xã Hòa Phong đang bị cô lập hoàn toàn.
Tại Kon Tum, mưa lũ đã cuốn trôi anh Trần Đình Hiền khi bơi qua suối.
Hiện các ngành chức năng vẫn đang tích cực tìm kiếm.
Ngoài ra, mưa lũ cũng làm hơn 30 điểm sạt lở ở các tỉnh lộ.
Đường Ngọc Hoàng, Măng Bút, Tơ Mơ Rông, Ngọc Linh thiệt hại ước tính trên 500 tỷ đồng.
Tại Bình Định, nhận được tin báo chị Phạm Vũ Phương Diễm, chú phường Nhơn Phú.
Thành phố Quy Nhơn có con nhỏ đang bị sốt cao, nhà lại bị nước lũ cô lập.
Lực lượng công an và quân đội thành phố Quy Nhơn đã sử dụng cano vượt qua dòng nước lũ trong đêm tối.
Tìm đến nhà chị Diễm đưa chị và con trai đến bệnh viện cấp cứu.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Các tỉnh Nam Trung Bộ và Tây Nguyên đã chủ động lực lượng dân quân, công an.
Phối hợp với chính quyền các xã sử dụng phương tiện cano, áo phao cứu hộ.
Di rời người dân, phương tiện, tài sản ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Phân công các cán bộ chốt trực tại các điểm sung yếu.
Khuyến cáo người dân không lưu thông ở vùng nước lũ chảy xiết.
Chăn thả ra súc ở vùng nước lũ, thường xuyên theo dõi tình hình mưa lũ.
Để chủ động di chuyển, di rời tài sản của gia đình đến nơi an toàn. Vâng, qua những thông tin mà chị Hạnh vừa chia sẻ cũng như là.
Thực tế hàng năm mà người dân miền Trung phải đối mặt, phải chịu những thiệt hại nặng nề do mưa lũ thì chúng tôi thực sự muốn chia sẻ với người dân miền Trung, đặc biệt là các em học sinh nơi đây cũng chịu rất nhiều những thiệt thòi trên con đường đến trường mỗi đợt mà mưa lũ đi qua. Vâng, và cũng để giúp cho các em học sinh nơi đây được mau chóng trở lại với trường lớp thì chính quyền và các đoàn thể tại tỉnh Quảng Bình cũng đang khẩn trương huy động lực lượng.
Thực hiện công tác khắc phục hậu quả lũ lụt, dọn dẹp tế trường.
Và hy vọng là những việc làm này thì sẽ giúp cho các em học sinh nơi đây sớm được cắp sách tới trường.
Trường Tiểu học Văn Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Cơn lũ đã khiến trường học này bị cô lập và nhấn chìm trong biển nước.
Mặc dù hầu hết mọi người đều khá mệt mỏi vì phải gồng mình đối phó với lũ trong suốt thời gian qua.
Tuy nhiên, sau khi nước lũ vừa tạm rút xuống, hàng trăm cán bộ công an, dân quân và đoàn viên thanh niên của huyện Tuyên Hóa.
Đã tập trung dọn dẹp, lau chùi bùn đất và kê dọn lại bàn ghế lớp học.
Để ngôi trường này có thể sớm ổn định lại trường lớp và bắt tay vào việc dạy và học.

Đối với nhà vào nhà dân hoặc là phải dọn vẹn tại chỗ.
Thì có những cái thứ là chúng ta trường không thể mà dọn được.
Nên là nó cũng có hư hại về tài sản của nhà trường, nhất là đặc biệt là cái đồ dùng đồ chơi của trẻ.
Không riêng gì trường tiểu học Văn Hóa, hiện trên địa bàn huyện Tuyên Hóa.
Nhiều trường học cũng trong tình trạng bùn đất sinh lầy.
Nếu chỉ có các thầy cô của nhà trường sẽ rất khó để có thể khắc phục hậu quả sau lũ trong ngày một ngày hai.
Bởi hệ thống bàn ghế, loa máy, đồ dùng học tập cũng bị nhấn chìm trôi theo dòng nước lũ.
Mặc dù các thầy cô và các ban ngành ở các địa phương của Quảng Bình.
Đều đang chung tay để giúp các trường học sớm khắc phục hậu quả sau lũ.
Nhưng do lượng bùn đất từ thượng nguồn đổ về quá nhiều.
Nên sớm nhất cũng phải 3 ngày nữa hoặc sang đầu tuần sau.
Nhiều trường mới có thể cho học sinh đi học trở lại.
Dẫu vượt qua được khó khăn về điều kiện trường lớp.
Thì những khó khăn mới liên quan đến tiến độ dạy và học.
Sẽ tiếp tục thử thách thầy và trò ở huyện miền núi Quảng Bình.
Đại diện nghiệp đoàn nghề cá An Hải, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã đến thăm và hỗ trợ hai tàu cá QNG 96149 TS do ngư dân Dương Quang Sơn.
Vừa làm chủ tàu kiêm thuyền trưởng và tàu QNG 96679 TS do ngư dân Bùi Ngọc Thanh.
Làm thuyền trưởng, đều trú huyện đảo Lý Sơn, bị tàu Trung Quốc tấn công đập phá và cướp tài sản.
Cùng với thăm hỏi, động viên, chia sẻ, nghiệp đoàn nghề cá An Hải đã trích quỹ hỗ trợ.
Cho mỗi tập thể tàu cá 3 triệu đồng và 1 triệu đồng cho các thuyền viên đi trên tàu.
Để lo tiền thuốc men. Đây là hoạt động ý nghĩa thể hiện tinh thần đoàn kết.
Hỗ trợ ngư dân của nghiệp đoàn nghề cá phần nào giúp ngư dân có động lực.
Tiếp tục vươn khơi bám biển, bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.
Trước đó vào ngày 1 tháng 11, hai tàu cá trên cùng với 28 ngư dân đánh bắt vùng biển Hoàng Sa của Việt Nam.
Bị nhiều cano của Trung Quốc xua đuổi. Nhiều đối tượng đã cầm tuyếp sắt khống chế và đánh đập.
Các ngư dân, đồng thời chặt phá dây neo, dây hơi, đập nát cửa kính cabin và các tài sản khác.
Chưa dừng lại ở đó, nhóm người này còn cướp đi gần 8 tấn cá, hàng nghìn lít dầu, gạo và toàn bộ.
Máy dò cá, máy thông tin liên lạc rồi bỏ đi. Thiệt hại hai tàu cá bị tấn công là trên 1 tỷ đồng.
Chị Thảo này, chị có nhận định như thế nào về tình trạng xin việc của các cử nhân hiện nay?
Bởi vì là các bạn sinh viên cũng như là các bậc phụ huynh đều nghĩ rằng đại học sẽ là một lựa chọn rất là tốt.
Hơn là học cao đẳng hay là trung cấp hay là học nghề. Nhưng mà liệu rằng sau khi tốt nghiệp.
Thì cái tỷ lệ xin việc làm của các bạn sinh viên có thật sự cao như kỳ vọng?
Vâng, với câu hỏi của chị Hạnh thì nhân đây thì tôi cũng xin đưa ra một cái chia sẻ đó là.
Mới đây thì Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa yêu cầu các trường đại học cao đẳng sư phạm trong cả nước.
Phải báo cáo tình hình việc làm của sinh viên tốt nghiệp hệ chính quy theo từng năm.
Bắt đầu thực hiện từ năm 2016, đây là yêu cầu bắt buộc và là điều kiện để Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Xem xét việc tuyển sinh hàng năm của các trường.
Vâng, và tôi cũng được biết là đến thời điểm này thì là bên cạnh nhiều trường đã công bố cụ thể.
Thì còn khá nhiều trường đại học đã bỏ trống việc công khai tỷ lệ sinh viên có việc làm.
Và một con số đáng chú ý đó là nhiều trường đã công bố tỷ lệ là 100% sinh viên có việc làm.
Chúng ta hãy cùng xem là con số này nhận được những phản ứng như thế nào từ dư luận.
Trường Đại học Hoa Sen trong công bố gần đây nhất về tỷ lệ tân khoa có việc làm ngay khi tốt nghiệp là khá cao.
Trên 82%. Đặc biệt, có một số trường như Đại học Xây dựng miền Tây, tỷ lệ sinh viên có việc làm lên đến 100%.
Những con số này nếu đem so sánh với tỷ lệ thất nghiệp hiện nay khiến dư luận đặt câu hỏi về tính chính xác của nó.
Việc mà chúng ta khảo sát ấy, con số có thể nó là rất là vô tri vô giác.
Nhưng mà nó cũng thể hiện rất nhiều cái hoạt động phía sau con số.
Vì chúng ta cứ nói là một trường đại học đào tạo chất lượng như thế nào.
Thì nếu chúng ta cứ nói là chúng ta đào tạo chất lượng tốt không tốt.
Thì thực ra là thông qua những việc.
Mà nhìn nhận của xã hội thông qua những việc mà feedback lại những cái ý kiến về trường đã đào tạo có đáp ứng được nhu cầu xã hội hay không.
100% hay là con số bao nhiêu phần trăm là do cái cách triển khai của các trường và do cái số lượng mẫu thu về.
Thì cũng khó thể khẳng định là con số này đạt mức độ chính xác hay là không chính xác, nó tùy thuộc vào hồ sơ.
Ví dụ như là một trường thì ra trường khoảng 2.000 sinh viên.
Nhưng khi khảo sát khoảng 500 em tham gia.
Mà 500 em đều trả lời là có việc làm cả.
Thì lúc đấy với một cái quy mô mẫu 500 thì cũng tạm thời khẳng định được về mặt thống kê là 100% đấy là con số chính xác.
Tuy nhiên nếu trong 500 em đấy hoặc thậm chí là con số nó dưới 300.
Quá thấp thì không đảm bảo một cái độ chính xác về số lượng mẫu.
Thì cái con số 100% cũng chưa thể nói lên điều gì cả.
Trao đổi với đại diện Hiệp hội các trường cao đẳng và đại học.
Tiến sĩ Lê Viết Khuyến cho rằng.
Việc khảo sát sinh viên tốt nghiệp có việc làm để đảm bảo tính xác thực.
Phải có sự giám sát từ phía xã hội, đặc biệt là sự thanh kiểm tra từ phía nhà nước.
Tuy nhiên, khâu thanh kiểm tra từ phía Bộ Giáo dục và Đào tạo thì khó có thể thực hiện với một số lượng lớn các trường.
Việc làm cần nhất lúc này, đấy vẫn là trách nhiệm của các trường với xã hội.
Chính xác hay không chính xác.
Thì thứ nhất là phải đòi hỏi là cái khâu các trường phải tự giác.
Nếu ở trường nào các trường vẫn nghĩ rằng đây là một việc làm hình thức.
Để thỏa mãn cái yêu cầu của Bộ.
Thì rõ ràng cái khả năng chính xác nó thấp.
Còn các trường mà ý thức được rằng là cái công việc làm này là có lợi ích cho chính trường.
Thì các trường sẽ tự giác làm.
Thông số khảo sát sinh viên tốt nghiệp có việc làm là thông số quan trọng.
Nó thể hiện chất lượng đào tạo của một trường, đồng thời khẳng định thương hiệu của trường.
Nếu việc khảo sát được các trường thực hiện khoa học, bài bản, kết quả chuẩn xác.
Thì sẽ là tiêu chí để các trường xây dựng thương hiệu.
Tạo sự cạnh tranh trong đào tạo.
Nhưng nếu nó được thực hiện một cách hình thức đối phó.
Thì nó sẽ là một gánh nặng cho xã hội.
Tiếp tục với các tin tức về tình hình an ninh trật tự.
Cục Cảnh sát truy nã tội phạm đã phối hợp với Cục Kỹ thuật Công nghiệp 2.
Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an và Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam.
Bắt giữ thành công đối tượng Ngô Cao Vị mang quốc tịch Trung Quốc.
Có hành vi chiếm giữ tài sản.
Theo công an Trung Quốc cho biết trước đó.
Đối tượng Ngô Cao Vị đã ký hợp đồng mua bán quặng đá quý.
Và nhận tiền đặt cọc 1 triệu nhân dân tệ của đối tác tại Trung Quốc.
Sau đó đối tượng bán số quặng đó cho người thứ ba.
Nhưng không hoàn lại số tiền đặt cọc rồi bỏ trốn sang Việt Nam.
Do có mục đích chiếm giữ tài sản của người khác bất hợp pháp.
Ngày 6 tháng 1 năm 2016, Công an huyện Tiết Dương, tỉnh Hà Nam, Trung Quốc.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án để điều tra và ra lệnh tạm giam.
Lệnh bắt giữ đối tượng với Ngô Cao Vị.
Căn cứ vào thông tin từ công an Trung Quốc.
Thu thập thông tin được và kết quả xác minh tại Việt Nam.
Chiều qua, Cục Cảnh sát truy nã tội phạm đã phối hợp với các đơn vị chức năng.
Bắt thành công đối tượng Ngô Cao Vị khi đang tạm trú tại khu công nghiệp Đồng Văn, Hà Nam.
Để bàn giao cho công an Trung Quốc tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi chiếm giữ tài sản.
Thêm một vụ cướp tài sản manh động xảy ra tại nhà trọ của học sinh sinh viên.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội vừa được cơ quan điều tra công an quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Bắt giữ thành công chỉ sau gần 2 giờ đối tượng gây án.
Đối tượng bị bắt giữ là Đỗ Văn Hoài, sinh năm 1989, quê quán Nam Định.
Tại cơ quan điều tra, Hoài khai nhận vào khoảng 7 giờ ngày 1 tháng 11.
Do thiếu tiền đóng tiền thuê nhà trọ, Hoài đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
và nhằm vào khu vực nhà trọ của sinh viên.
Khi đến đường phường Mai Động, Hoài đã phát hiện ra một phòng trọ mở cửa.
Chỉ có ba phụ nữ nên Hoài đã dùng dao khống chế, lấy dây chói và khăn bịt mặt ba nạn nhân.
Sau đó cướp đi hai điện thoại và 250.000 đồng tiền mặt.
Qua đấu tranh khai thác, Hoài khai nhận vào ngày 26 tháng 10 vừa qua.
Cũng đã cùng với một đối tượng tên là Nam Anh quê ở Nghệ An.
Gây ra một vụ cướp tài sản tại phường Trần Phú.
Hiện cơ quan công an điều tra quận Hoàng Mai đang tiếp tục mở rộng vụ án.
Củng cố hồ sơ đối tượng.
Đối tượng Vũ Văn Hoài đã từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và hai tiền sự về tội sử dụng ma túy trái phép.
Còn tại Lạng Sơn, Công an huyện Văn Lãng đã bắt đối tượng Lô Văn Chí.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng Trí nghiện ma túy nên đã tổ chức bán lẻ ma túy để kiếm lời.
Và đáp ứng nhu cầu sử dụng của bản thân.
Ngày hai tháng 11, Trí đã đưa cho ông ngoại của mình là Âu Văn Báo.
Gói nhỏ heroin để bán lẻ kiếm lời.
Khám xét Âu Văn Báo, lực lượng công an đã thu giữ 29 gói nhỏ chất bột màu trắng.
Đối tượng Báo khai nhận đó là heroin do Lô Văn Chí đưa cho.
Trước đó Báo đã bán được hai gói heroin.
Vâng, có thể thấy là những thông tin về ma túy thì chưa bao giờ thôi hết nóng.
Trên các phương tiện truyền thông.
Và thời gian gần đây thì lại xuất hiện thêm một loại ma túy có hình dạng như là miếng dán.
Có tên là tem giấy hay còn gọi là bùa lưỡi, gây ảo giác, tạo ra sự kích thích tò mò.
Đặc biệt là đối với các em học sinh.
Vâng, dường như thì giờ đây ma túy có thể dễ dàng tấn công vào các trường học.
Nhờ sự rẻ tiền cũng như là sự dễ sử dụng của nó.
Dù đó là mặc dù là chúng ta vẫn chưa ghi nhận trường hợp nào liên quan tới việc sử dụng.
Loại ma túy trên, nhưng mà việc ngăn chặn loại hình ma túy mới này xâm nhập vào học đường.
Vẫn đang là một vấn đề mà ngành giáo dục hết sức quan tâm.
Ma túy tem giấy thực chất là miếng giấy được tẩm chất gây ảo giác LSD.
Một chất thuộc nhóm kích thích gây ảo giác mạnh nhất từ trước đến nay.
Điều đáng lo ngại là ma túy tem giấy được sử dụng rất đơn giản.
Chỉ sau 5 phút liếm hoặc ngậm, người dùng đã có cảm giác tác dụng kéo dài đến 12 tiếng đồng hồ.
Tùy thuộc vào đối tượng sử dụng.
Đồng thời giá của nó cũng rất rẻ, chỉ khoảng 20.000 đồng một miếng tem.
Nên không khó để các em học sinh có thể mua bán tiếp.
Loại hình ma túy tem giấy thì nó được bán với giá rất là rẻ.
Và rất là thịnh hành ở trước cổng các trường và nó được ngụy trang.
Khi mà nhìn vô thì mình sẽ không phát hiện được đó là ma túy.
Bây giờ thì rất là thích những khám phá những cái mới.
Nên là các bạn thường cái gì lạ là sử dụng và dùng thử.
Nên là sẽ dễ bị nhiễm mấy cái đó, mấy cái ma túy da tem giấy.
Tâm lý của học sinh ở lứa tuổi này thường ham thích những cảm giác mạnh.
Và rất dễ bị thu hút bởi những biến tướng của các loại hình ma túy gây ảo giác.
Vì vậy, việc ngăn chặn ma túy ảo xâm nhập học đường thực tế không thể bị lơ là.
Tại trường Trung học phổ thông Đồng Xoài.
Ngăn chặn những hiểm họa ma túy học đường luôn là vấn đề được đặt ra hàng đầu.
Với nhiều biện pháp cụ thể để ngăn ngừa các em học sinh tiếp cận với chất kích thích.
Chất gây nghiện dưới nhiều hình thức khác nhau.
Vì vậy nhà trường cũng có rất nhiều các biện pháp để ngăn chặn.
Bắt đầu từ cái chuyện là ngoài cổng trường.
Từ ngoài cổng trường là rất là không cho các cái bọn buôn bán này tụ tập.
Ngăn chặn hợp đồng với công an để ngăn chặn tất cả những buôn bán tụ tập ngoài cổng trường.
Trước giờ, sau giờ ra chơi.
hay là giờ tan trường.
Rồi bắt đầu vào bên trong thì nhà trường cũng luôn luôn là kiểm tra kiểm soát các cái căng tin.
Không cho buôn bán thuốc lá hay là ma túy, nói chung là kiểm tra liên tục để ngăn chặn kịp thời.
Dù chưa ghi nhận được trường hợp nào liên quan đến việc sử dụng ma túy tem giấy.
Nhưng ngành giáo dục tỉnh Bình Phước cũng đã có công văn yêu cầu các trường học trên địa bàn.
Chủ động ngăn chặn tình trạng lan truyền ma túy tem giấy trong trường học.
Đặc biệt là công tác tuyên truyền đến phụ huynh và các em học sinh.
Phải được tổ chức thường xuyên để học sinh có kỹ năng phòng tránh an toàn.
Đồng thời nâng cao ý thức tự bảo vệ bản thân.
Chúng tôi cũng đã có chỉ đạo cho các đơn vị trường học.
Quán triệt trong học sinh và phụ huynh.
Trước hết là nhận biết cái hình thức của cái tem giấy này.
Và cam kết là sẽ không sử dụng, mua bán, tàng trữ.
Trái phép chất ma túy này.
Học sinh thì động viên khuyến khích các em cũng không nên dùng thử chất ma túy này.
Ngoài việc giúp học sinh tự nhận biết và phòng tránh những tác hại.
Của loại hình ma túy ảo này trong nhà trường.
Phụ huynh cũng cần phối hợp với thầy cô trong việc quản lý, giám sát học sinh.
Và chú ý đến tâm lý biểu hiện của các em.
Để có biện pháp can thiệp kịp thời nếu có vấn đề bất thường xảy ra.
Tại khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Công an tỉnh Tây Ninh vừa tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc năm 2016, cụm thi đua số 8.
Theo đánh giá thời gian qua, tình hình hoạt động của tội phạm mua bán người.
Tội phạm đánh bạc dưới hình thức game bắn cá có diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an các tỉnh trong cụm thi đua số 8 đã khám phá nhiều vụ án chuyên án lớn.
Liên quan tới nhiều địa phương và quốc tế.
Công tác điều tra cơ bản, nắm và dự báo tình hình được các đại biểu chú trọng.
Từ đó kịp thời tham mưu cho các cấp lãnh đạo đề ra giải pháp, kế hoạch phòng chống có hiệu quả.
Tại hội nghị, các đơn vị đã đề nghị chính phủ tặng cờ thi đua cho Công an tỉnh Bình Dương.
Đề nghị Bộ Công an tặng cờ thi đua cho công an các tỉnh Tây Ninh, Bến Tre, Đồng Tháp.
Trước đó, các đại biểu cũng đã dâng hoa dâng hương tại tượng đài bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bia Chiến Thắng, tượng đài Bắc Hồ và tượng đài đồng chí Phạm Hùng.
Cố Bộ trưởng Bộ Công an trong quần thể khu di tích lịch sử văn hóa Ban An ninh Trung ương Cục miền Nam.
Chị Thảo này, tôi thấy là trong những năm gần đây thì phong trào hiến máu tình nguyện đang ngày càng được lan rộng và hưởng ứng nhiệt tình.
Đặc biệt là đối với các bạn trẻ thì đây còn là niềm vui và niềm tự hào khi các bạn được cống hiến vì cộng đồng.
Vâng, đúng là như vậy. Và sau đây xin mời chị Hạnh cũng như là quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng đến với ngày hội hiến máu nhân đạo do Công an tỉnh Nam Định và Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an phát động để.
Nhiệt huyết của tuổi trẻ có tác động và ảnh hưởng không nhỏ tới các hoạt động xã hội.
Ngay từ sáng sớm đã có hàng trăm cán bộ chiến sĩ đến hội trường lớn Công an tỉnh Nam Định ghi tên đăng ký hiến máu.
Mỗi cán bộ chiến sĩ trẻ đến tham gia hiến máu với nhiều tâm trạng khác nhau.
Có những người mới hiến máu nhân đạo lần đầu và có những người đã có kinh nghiệm nhiều năm hiến máu nhân đạo.
Nhưng tất cả đều mong muốn góp những giọt máu nhỏ bé của mình để cứu sống những người bệnh đang trong cơn nguy kịch.
Từ nhiều năm nay, phong trào hiến máu tình nguyện được phát động thường niên và thu hút rất đông các bạn đoàn viên thanh niên tham gia.
Đây vừa là tình cảm, vừa là trách nhiệm thiêng liêng của người chiến sĩ công an đối với nhân dân và các đồng chí đồng đội của mình.
Hiến máu tình nguyện là một cái nghĩa cử rất là cao đẹp, thể hiện cái đạo lý của dân tộc Việt Nam.
Chúng tôi đã phát động tới 100% đoàn viên.
Trong công an tỉnh và theo cái danh sách chúng tôi đăng ký hôm nay là chính thức là có hơn 300 đồng chí.
Tuy nhiên thì ngoài danh sách ra thì cũng có rất nhiều cán bộ chiến sĩ không đăng ký nhưng cũng tình nguyện lên để hưởng ứng cái phong trào của công an tỉnh.
Như là động viên cái phong trào của tuổi trẻ công an tỉnh.
Trung úy Nguyễn Minh Đức, cán bộ công an huyện Trực Ninh đã nhiều lần tham gia hiến máu.
Anh mong muốn sẽ được tham gia hiến máu nhiều hơn nữa để góp phần nhỏ của mình giúp đỡ những người kém may mắn.
Đặc biệt là các đồng chí.
Đồng đội trong lực lượng công an nhân dân.
Đây là lần thứ 8 tôi tham gia hiến máu tình nguyện.
Tôi nhận thức được cái việc hiến máu tình nguyện là một nghĩa cử cao đẹp.
Gần đây nợ công không chỉ được dư luận quan tâm mà còn là vấn Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông lật xe chở gỗ tràm khiến tài xế bị thương.
Theo đó, xe tải chở gỗ tràm nguyên liệu do ông Nguyễn Hoài Thương, 49 tuổi, trú ở Cam Lộ, Quảng Trị điều khiển, chạy từ Huế về nhập hàng ở nhà máy.
Tại khu kinh tế Chân Mây Lăng Cô.
Khi xe đến vị trí trên thì bất ngờ bị gãy trục sau bên phải làm cho xe bị lật, gỗ đổ tràn ra mặt đường làm ách tắc giao thông, lái xe bị thương nhẹ.
Rất may nơi xảy ra tai nạn chỉ cách trường trung học cơ sở Lộc Sơn vài trăm mét, có rất đông học sinh qua lại.
Nhưng thời điểm xảy ra tai nạn, các em đã vào học hơn 10 phút.
Nguyên nhân bước đầu được xác định là do xe chở quá nặng nên dẫn đến gãy trục.
Tình trạng xe chở gỗ tràm quá tải lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn huyện Phú Lộc vẫn diễn ra khá phổ biến và liên tục xảy ra các vụ tai nạn tương tự.
Còn trong sáng qua tại thị trấn Ia Kha, huyện Ia Grai, tỉnh Gia Lai đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, tài xế xe tải bị mắc kẹt trong cabin.
Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Gia Lai đã điều một xe cứu hộ cứu nạn cùng với 10 chiến sĩ đến hiện trường.
Sau gần 1 giờ, tổ công tác đã cứu được tài xế.
Thời điểm trên, tài xế Nguyễn Thanh Phong trú tại xã Ia Băng, huyện Iagrai điều khiển xe tải chở vật liệu xây dựng lưu thông theo hướng từ thành phố Pleiku đi thị trấn Ia Kha.
Khi đến vị trí trên đã gặp một xe tải khác đang hỏng máy đậu cùng hướng, anh Phong tránh qua phải.
Lúc này Ksor Bít 24 tuổi điều khiển xe máy chở sau là Ramadei, cả hai cùng trú tại huyện Iagrai lưu thông hướng ngược lại.
Thế vậy anh Phong đã lao xe xuống con mương thoát nước bên đường và bị kẹt trong cabin.
Hai người đi trên xe máy ngã ra đường, cú tông mạnh đã làm xe máy bị hư hỏng nặng.
Sau đó cả ba nạn nhân được đưa đến bệnh viện trong tình trạng đa chấn thương nhưng không ảnh hưởng đến tính mạng.
Công an tỉnh và Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Gia Lai vừa tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện ký kết thi đua đảm bảo trật tự an toàn giao thông và ký quy chế phối hợp đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong thời gian tới.
Thực hiện các nội dung đã ký kết từ năm 2013 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã phối hợp với phòng giáo dục các địa phương và ban giám hiệu các trường trung học phổ thông, trung học cơ sở toàn tỉnh.
Tổ chức hơn 800 lượt tuyên truyền tại tất cả các trường học trên địa bàn toàn tỉnh, thu hút hơn hàng nghìn lượt giáo viên và học sinh sinh viên tham gia.
Bên cạnh đó, hàng năm thì ngành giáo dục đều phát động triển khai cho giáo viên học sinh tham gia các cuộc thi do Bộ Giáo dục Đào tạo, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia tổ chức như An toàn giao thông cho nụ cười ngày mai, nhằm góp phần làm giảm thiểu tai nạn giao thông và giáo dục cho học sinh nâng cao ý thức chấp hành pháp luật về giao thông.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung thảo luận, đưa ra nhiều chương trình giải pháp sát với thực tiễn. Trên cơ sở đó, hai đơn vị đã ký quy chế phối hợp đảm bảo trật tự an toàn giao thông học đường trong thời gian tới.
Trước những bất cập, nhiều phương án và kế hoạch đã và sẽ được thực hiện để nâng cao an toàn giao thông tại đường ngang, lối đi.
Dân sinh. Để làm tốt điều này thì sự quan tâm và chỉ đạo vào cuộc quyết liệt của chính quyền các địa phương có đường sắt đi qua là rất cần thiết.
Nhiều ngã tư của đường ngang dọc tuyến quốc lộ 1A như Thanh Trì, Thường Tín, Phúc Xuyên không có barrier, không có gác chắn, không có người trông coi.
Ý thức người dân tham gia giao thông kém.
Khi có tàu hỏa đến, người dân vô tư băng qua đường sắt.
Và đây là nguyên nhân dẫn đến các vụ tai nạn đáng tiếc.
Cái kết cấu hạ tầng giao thông đường sắt hiện nay đang rất là bất cập.
Đó là cái việc hành lang an toàn giao thông đường sắt hiện nay vẫn chưa giải phóng được triệt để theo cái luật đường sắt 2005.
Thì còn lại hơn 4.000 cái đường ngang là dân sinh tự phát.
Vào những cái đường này thì theo luật là không có một cấp cảnh báo nào đối với những cái đường này.
Dọc theo đường sắt, ngoài những cái điểm giao cắt thì những toàn bộ đường sắt hiện nay cũng cái phần mà rào chắn để cách ly giữa cái việc hoạt động của đường sắt đối với những cái phần khu sinh hoạt cũng như là các cái hoạt động khác của xã hội là cũng không có.
Để hạn chế và tiến tới xóa bỏ các đường ngang dân sinh và đảm bảo an toàn giao thông đường sắt, đại diện Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, lãnh đạo cơ quan công an địa phương có đường sắt đi qua đã đưa ra các giải pháp.
Tạo thành các đường ngang để tiện đi lại và hoạt động kinh doanh trái với quy định của pháp luật. Cái việc mà có một số hộ dân sinh sống dọc tuyến đường sắt Bắc Nam có những cái hành vi vi phạm, ví dụ như bắc các cái cầu qua đường sắt để vào nhà, thế hoặc là tự ý cắt cái rào chắn mà ngành đường sắt đã xây dựng để mở thành cái lối đi.
Tại các huyện từ Thanh Trì đến Phú Xuyên, Hà Nội có mật độ đường ngang dân sinh dày đặc và có hàng trăm đường ngang giao cắt.